Cái ngành tuyển sinh thì Học viện An ninh Nhân dân ngoài những ngành nghiệp vụ an ninh truyền thống như là trinh sát an ninh, điều tra hình sự, thì Học viện An ninh được Bộ giao tuyển sinh ngành an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao. Và riêng đối với ngành an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao sẽ được tuyển sinh trên phạm vi toàn quốc đối với các công dân tốt nghiệp đại học trở lên ngành an toàn thông tin. Với những kiến thức chuyên ngành mà học viên đã được trang bị và tư duy của người đã tốt nghiệp đại học sẽ là nền tảng tốt để bổ trợ, nâng cao hiệu quả đào tạo kiến thức nghiệp vụ công an. Khi tốt nghiệp ra trường, các học viên sẽ nhanh chóng tiếp cận được công việc thực tế tại công an đơn vị, địa phương.